Một cặp vợ chồng sau khi xem vàng đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt chủ tiệm vàng để vợ cướp đi số vàng đang cầm.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa cùng chú thành phố Tân An, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Khánh và Thoa khai nhận vào khoảng 13 h 10 phút ngày 4 tháng 1, Khánh và Thoa điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Kim Chi giả vờ hỏi mua vàng.
Sau khi được chủ tiệm vàng đưa cho một sợi dây chuyền có gắn mặt bằng vàng và một vòng đeo tay vàng tổng trị giá trên 32 triệu đồng để xem, Khánh đã bất ngờ dùng bình xịt hơi cay mang theo xịt vào mặt chủ tiệm vàng để Thoa lấy số vàng rồi cả hai chạy ra ngoài bỏ lại phương tiện.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.